Ngày 20 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa và các đơn vị nghiệp vụ điều tra xác minh vụ án mạng tại phường Trảng Dài.
Nạn nhân là một cô gái sinh năm 2007, tử vong trong phòng trọ bị nhiều thương tích trên cơ thể.
Theo đó, lúc 1 giờ 20 phút sáng ngày 20 tháng 4, nhiều người trong khu trọ tại một con hẻm ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa nghe tiếng kêu cứu của cô gái tên là Nguyễn Thị Tuyền, sinh năm 2007, quê tỉnh An Giang, ở cùng mẹ là Phạm Thị Út, sinh năm 1900.
Khi nhiều người tới phòng trọ đã phát hiện em Tuyền nằm bất động trên nền nhà, có nhiều vết máu, trên người có nhiều thương tích nặng.
Theo bước đầu xác minh, đối tượng Nguyễn Văn Bảo, sinh năm 1991, thường trú tại thành phố Cần Thơ, là nghi can đã dùng dao tấn công em Tuyền.
Khi mọi người đến vẫn còn ở trong phòng trọ, lúc này mẹ nạn nhân là chị Út vẫn đang ngủ mơ màng và không biết chuyện gì đã xảy ra trước đó.
Người dân đã lập tức đưa em Tuyền đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong ngay sau đó.
Riêng đối tượng Bảo sau khi gây án đã đến cơ quan công an đầu thú và bị bắt giữ.
Bước đầu công an xác định Bảo ở với chị Út như vợ chồng 3 năm nay và cùng làm công nhân ở thành phố Biên Hòa.
Em Tuyền là con riêng của chị Út và cũng ở với mẹ và Bảo.
Thời gian gần đây giữa em Tuyền và Bảo xảy ra mâu thuẫn nên Tuyền bị Bảo dùng dao tấn công dẫn đến tử vong.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 12 tháng 3, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết.
Đơn vị vừa triệu tập đối tượng Lê Đức Thắng, sinh năm 1982, trú tại khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài.
Tối ngày 11 tháng 3, mạng xã hội Facebook lan truyền clip một người đàn ông có hành vi tàn độc với trẻ em.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Trong clip, người đàn ông liên tục có hành vi dạy dỗ nặng tay bé trai.
Mặc dù bé trai kêu khóc thảm thiết xin tha, nhưng người này cố tình phớt lờ.
Công an thành phố Đồng Xoài đã khẩn trương tập trung lực lượng xác minh, xác định vụ việc xảy ra tại phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài.
Người đàn ông trong clip là Lê Đức Thắng, 42 tuổi, trú tại khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Và cháu bé bị dạy dỗ sinh năm 2015, trú tại khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Công an thành phố Đồng Xoài đã triệu tập Thắng lên cơ quan công an để làm rõ nội dung vụ việc.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận mình là người trong clip và đã có hành động dạy dỗ bé trai gây thương tích.
Theo lời khai của Thắng, từ năm 2018 cho đến nay, Thắng và chị DTH sinh sống như vợ chồng nhưng không đăng ký kết hôn.
Hai người có con với nhau, con chung là LTNI và LQN, con cháu trai trên là con riêng của chị DTH.
Cả gia đình sinh sống tại khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài.
Khoảng 18 h 40 phút ngày 8 tháng 3 năm 2024, chị DTH không có ở nhà.
Thắng cho rằng cháu LDA nghịch ngợm nói không nghe nên đã dạy dỗ cháu gây thương tích.
Sau khi về nhà thấy con bị thương, chị DTH đã đưa cháu đến khám và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Đồng thời Thắng thừa nhận đây không phải lần đầu tiên dạy dỗ cháu bé, nhưng lần này gây thương tích nặng nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đang củng cố.
Hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, nhiều người có lẽ vẫn chưa thể quên vụ việc cha dượng găm đinh vào bé gái ở Thạch Thất xảy ra vào năm 2022.
Hình ảnh Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, làm nghề thợ mộc, chú Thạch Thất, Hà Nội.
Được dẫn giải đến những địa điểm đã mua thuốc trừ sâu, lấy đinh, khiến ai nấy theo dõi vụ việc đều không nén được bức xúc.
Ngày 12 tháng 10 năm 2022, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên mức án cao nhất cho đối tượng Huyên về hành vi tàn độc của mình.
Nguyễn Trung Huyên là người tình của chị Nguyễn Thị L, 27 tuổi, mẹ của cháu DNA.
Cháu bé bị chính cái đinh đóng ở đầu đang trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó, qua quá trình điều tra, lực lượng chức năng đã dẫn giải Nguyễn Trung Huyên đến một số địa điểm.
Theo đó, Huyên được dẫn giải đến những địa điểm đã mua thuốc trừ sâu, lấy đinh trong vụ án này.
Theo lời khai ban đầu, Huyên đã từng nhiều lần tác động vật lý lên bé A kể từ khi bé gái đến ở cùng.
Vào khoảng tháng 10 năm 2021, Huyên được.
Cho là mua hai gói thuốc diệt cỏ rồi pha vào chai nước ngọt, đem cho bé gái uống.
Khiến cho nạn nhân ngộ độc phải cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Một tháng sau, nghi phạm nhét đinh vít vào miệng bé gái.
Lần đó chị Luyến phải đưa con gái đến bệnh viện huyện Thạch Thất để gắp dị vật ra ngoài.
Ngày 24 tháng 12 năm 2021, Huyên say rượu rồi tác động vật lý đến gãy tay của bé gái.
Gần đây nhất, vào sáng 17 tháng 1, Huyên ở nhà trọ với cháu A và tiếp tục thượng cẳng tay hạ cẳng chân với con gái riêng của người tình.
Cơ quan công an cũng điều tra việc Huyên đóng 9 chiếc đinh vào đầu bé A.
Sau đó, nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất trong tình trạng hôn mê co giật.
Khi thăm khám, bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé bị bó bột.
Quá trình chẩn đoán, bác sĩ nhận định bé bị viêm màng não nên chuyển bé lên bệnh viện Sanpon.
Quý vị và các bạn thân mến, các bà mẹ khi thấy bé gái VA thành phố Hồ Chí Minh tử vong vì bị mẹ kế vung đòn roi.
Thì bảo nhau con mình là của mình, không giao cho ai hết.
Nhưng vậy bé gái bị đinh găm thì sao?
Đứa trẻ đang sống cùng mẹ đó, nhưng vẫn bao nhiêu lần nhập viện vì quá khó giải thích.
Hôn mê vì thuốc trừ sâu, 3 tháng nhập viện 3 lần.
Vì sao đến giờ phải nằm đó ở trong trạng thái nguy kịch, tiên lượng tử vong cao, vì chính chiếc đinh găm trong đầu?
Sao người tình của mẹ lại găm đinh vào đứa trẻ ngây thơ nhỏ bé vô tội?
Người mẹ vì sao không giải quyết vấn đề ngay khi lần đầu tiên con mình gặp chuyện?
Liệu người mẹ này biết nguyên nhân mà giấu?
Hay chị ta hoàn toàn không tìm hiểu nguyên nhân?
Phải chăng người mẹ cũng đang phạm tội che giấu tội phạm như ông Nguyễn Kim Trung Thái, bố đẻ của VA tại thành phố Hồ Chí Minh?
Chỉ trong vài tháng đã có tới hai việc đau lòng liên quan đến trẻ em man rợ xảy ra mà hung thủ, nghi phạm, kẻ đồng lõa lại chính là người thân của trẻ.
Chưa bao giờ dư luận lại căm phẫn và bàng hoàng đến như thế.
Là một chuyên gia giáo dục, tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Nguyên giảng viên khoa giáo dục tiểu học Đại học Sư phạm Hà Nội đã có những chia sẻ về vấn đề này.
Thật sự kinh hoàng, đó chính xác là cảm xúc của tiến sĩ Vũ Thu Hương lúc này.
Nữ tiến sĩ là người chia sẻ.
Điều đầu tiên tôi cảm thấy hoảng sợ khi đạo đức con người xuống cấp đến mức nghiêm trọng.
Trước vẫn có những kẻ vi phạm pháp luật, nhưng đến mức cầm thú kiểu này không có nhiều.
Nhưng chỉ trong có vài tháng mà nổi lên hai vụ án khủng khiếp này.
Thì đã đến lúc chúng ta phải xem lại đạo đức xã hội.
Chị cũng cho biết thêm về những điều đang trăn trở.
Điều thứ hai tôi thấy thật sự lo lắng khi trẻ không được an toàn dù ngay trong cái nôi gia đình.
Nơi mà các con tưởng là có thể sống an vui nhất.
Vậy nhưng những vụ án lại liên tiếp xảy ra cho thấy cuộc sống của trẻ quá mong manh.
Điều thứ ba, có lẽ sự bỏ ngỏ, không quản lý giáo dục gia đình đã để lại hậu quả quá nặng nề.
Đáng sợ là những đứa trẻ lại trở thành nạn nhân của hành động vô tâm.
Và ác độc của người lớn cũng như nạn nhân của việc buông lỏng giám sát, giáo dục gia đình.
Nữ tiến sĩ thắc mắc. Tại sao chúng ta có đến một loạt các cơ quan bảo vệ trẻ em đặt ở các bộ ngành khác nhau?
Nhưng trẻ vẫn phải chịu những trận đòn roi giả mang, phải chăng các cơ quan đó không hoạt động hiệu quả?
Trong khi ở nhiều quốc gia, dù chỉ có một ủy ban giám sát chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Nhưng hoạt động lại vô cùng hiệu quả.
Chỉ một cái tát của bố mẹ đặt lên má đứa trẻ, lập tức cảnh sát sẽ đến.
Và có thể đứa trẻ.
Sẽ được đưa vào nơi chăm sóc bình an, còn cha mẹ bị pháp luật xử lý.
Có vẻ như nhiều cơ quan hoạt động không thể hiệu quả như có một cơ quan duy nhất.
Nữ tiến sĩ chia sẻ, bản thân tôi có suy nghĩ rằng những cơ quan nói trên không có hoặc không được phép can thiệp vào giáo dục gia đình.
Nên họ đã bỏ mặc trẻ gặp nạn tại các gia đình bất an.
Theo tiến sĩ Vũ Thu Hương, giáo dục gia đình là một lĩnh vực vô cùng phức tạp.
Đòi hỏi sự nghiên cứu chuyên sâu và áp dụng hiệu quả.
Trong các cơ quan chăm sóc trẻ ở các bộ ngành lại hoàn toàn không có trách nhiệm nghiên cứu và phổ biến kiến thức giáo dục trẻ trong gia đình.
Vậy nên, chị kiến nghị ngừng hoạt động toàn bộ các cơ quan chăm sóc trẻ đã làm việc không hiệu quả và thành lập một vụ giáo dục gia đình.
Theo tiến sĩ, cơ quan này sẽ đảm nhận chức năng nghiên cứu phổ biến các phương pháp giáo dục trẻ trong gia đình.
Và giám sát mọi hoạt động của người lớn trong việc chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Trước những vụ việc tác động vật lý đến trẻ em trong thời gian qua.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương phân tích thêm, trẻ dù có kỹ năng sống giỏi đến mấy thì sức vóc và hiểu biết cũng quá kém để tự lo cho bản thân.
Đặc biệt là ở các bé dưới tuổi lên 10.
Vì thế trẻ cần được bảo vệ tốt nhất từ phía cha mẹ.
Với những người làm cha làm mẹ đã có biểu hiện thiếu quan tâm đến trẻ.
Rất cần thiết có các điều luật nghiêm khắc để xử lý và tách trẻ ra khỏi họ.